Thị trường chứng khoán Việt Nam nó suy yếu thì như vậy.

Dòng tiền sẽ tiếp tục tìm kiếm cơ hội trên thị trường, nhưng chắc chắn sẽ phân hóa mạnh.
Cổ phiếu của các doanh nghiệp chứng tỏ được giá trị vững chắc sẽ hút mạnh dòng tiền.
Còn các cổ phiếu tăng theo kỳ vọng sẽ phải chịu áp lực điều chỉnh.
Do đó, việc lựa chọn cổ phiếu để đầu tư đòi hỏi phải có sự phân tích kỹ càng.
Về nền tảng cơ bản của doanh nghiệp.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận hơn 50% lượng kiều hối của cả nước.
Trong đó thì nhiều kiều bào đã trở thành cầu nối đưa nhà đầu tư về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi nghị quyết 98 của Quốc hội tạo cơ chế chính sách đặc thù.
Kiều bào sẽ tiếp tục là nguồn lực quan trọng để mở ra cơ hội giao lưu hợp tác mới cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là với việc được trao cơ chế đặc thù ở 7 lĩnh vực.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể thu hút nguồn lực kiều bào vào các dự án phát triển đô thị.
Công nghệ kinh tế xanh. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Theo số liệu từ Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài.
Trên toàn thế giới hiện có khoảng 2 triệu kiều bào đang có liên kết đến thành phố Hồ Chí Minh.
Với hơn 3.000 doanh nghiệp do kiều bào đầu tư, tổng số vốn trên 45.000 tỷ đồng.
Lượng kiều hối đổ về thành phố hàng năm chiếm hơn 50% kiều hối của cả nước.
Nghị quyết 98 đã trao cơ chế đặc thù cho thành phố Hồ Chí Minh là một cơ hội.
Để thành phố thu hút nguồn lực.
Kiều bào tham gia phát triển kinh tế xã hội.
Với việc được trao 44 cơ chế, chính sách đặc thù ở 7 lĩnh vực, chia làm hai nhóm.
Nhóm tập trung phân cấp, phân quyền giúp nâng cao hơn nữa năng lực quản trị hành chính.
Và nhóm chính sách tạo động lực, thu hút nguồn lực phát triển thành phố.
Kiều bào có thể tham gia, đóng góp trí tuệ và nguồn vốn cho thành phố Hồ Chí Minh.
Trên các lĩnh vực như tham gia góp ý, hiến kế xây dựng các chính sách.
Để hoàn thiện hơn nữa khung pháp lý theo hướng hiện đại.
Tạo môi trường cho các dự án đổi mới sáng tạo, nghiên cứu và phát triển.
Đây là một cái nghị quyết rất là kịp thời cho thành phố Hồ Chí Minh.
Nói chung để cho các doanh nghiệp ở Thành phố Hồ Chí Minh có được một số cái lợi thế.
Không những về kinh tế và một số cái chính sách khác về môi trường hay đô thị.
Nó sẽ được chủ động và tốt.
nói chung doanh nghiệp này doanh nghiệp này doanh nghiệp này doanh nghiệp này
doanh nghiệp này doanh nghiệp này doanh nghiệp này doanh nghiệp này
Và vừa trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi cũng mong muốn thông qua cái cơ hội lần này.
Để Thành phố Hồ Chí Minh có thể ngồi hoạch định lại tất cả những cái chính sách.
Phù hợp cho những doanh nghiệp vừa và nhỏ để có thể đầu tư mạnh dạn hơn.
Và có thể là thông thoáng hơn trong những cái quá trình mà chúng tôi tham gia vào đầu tư.
Và sản xuất tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Với các cơ chế, chính sách mới của Nghị quyết 98, lãnh đạo thành phố cũng kỳ vọng.
Các trí thức kiều bào sẽ tham gia vào các dự án đổi mới sáng tạo.
Nghiên cứu phát triển, chuyển giao kinh nghiệm và công nghệ giúp thành phố Hồ Chí Minh.
Làm chủ các phát minh đột phá trong các lĩnh vực kinh tế xanh, kinh tế bền vững.
Tham gia đầu tư trực tiếp hoặc gián tiếp vào các dự án chiến lược của thành phố.
Như đầu tư cho start-up, đổi mới sáng tạo, công nghệ sinh học, công nghệ vật liệu mới.
Để thành phố có một nền kinh tế xanh, tuần hoàn, giảm phát thải ròng, hiện đại.
Đồng thời, quảng bá đến bạn bè quốc tế về môi trường đầu tư, môi trường sáng tạo.
Năng động của thành phố, xây dựng thương hiệu thành phố Hồ Chí Minh.
Là một trung tâm đổi mới sáng tạo, siêu đô thị xanh, thông minh, bền vững. Bản thân tôi là người Việt Nam và Hội Doanh nghiệp Việt Nam tại Trung Quốc đó thì hoạt động với một cái tâm thế là chỉ thu hút những dự án, một là dự án kinh tế xanh, hai là dự án đó chúng tôi nói không với lại ô nhiễm môi trường, bất kể là ô nhiễm nguồn nước hay không khí, chỉ cần là bất cứ một cái doanh nghiệp nào tìm đến chúng tôi.
Việt Nam thì cái việc đầu tiên là chúng tôi rà soát xem là cái dự án họ muốn đến Việt Nam đó.
Có ô nhiễm môi trường có ảnh hưởng đến con em chúng ta trong cái thế hệ tương lai không?
Bởi vì bữa trước đó là thành phố chúng ta có tổ chức cái diễn đàn kinh tế xanh.
Kinh tế tuần hoàn. Tôi cũng có tham dự và tôi rất tâm đắc về cái mục tiêu phát triển.
Của thành phố chúng ta là giữ lại cái gì đó cho thế hệ sau này.
Là một công ty sơn nano. Thế thì chúng tôi làm đầu tư ở Việt Nam rất thành công.
Thế nhưng mà không có một ai chứng nhận được thì chúng tôi phải đầu tư ở nước ngoài. Khi.
Chúng tôi đầu tư nước ngoài thì hội Trung tâm Nano Thế giới.
Xác định chúng tôi là đạt cái tiêu chuẩn là nano.
Thì cái này tôi cũng mong muốn là thành phố Hồ Chí Minh đầu tàu cái này.
Thì những cái này là một trong những cái vấn đề mà sẽ giúp đỡ các doanh nghiệp Việt Nam.
Trên đường hội nhập rất là tốt và sẽ phát triển.
Và các cái công ty ở nước ngoài về công nghệ lớn, người ta mới có cái hướng đầu tư về đây.
Cộng đồng doanh nhân, doanh nghiệp kiều bào kỳ vọng với nghị quyết 98 đi vào đời sống.
Sẽ có nhiều.
Phá trong xây dựng phát triển kinh tế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được tạm dừng.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại